Hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6 và Ngày Đại dương Thế giới mùng 8 tháng 6.
Nhà xuất bản Kim Đồng đã cho ra mắt loạt sách nhằm nâng cao hiểu biết và sự quan tâm đến các vấn đề tự nhiên môi trường của các độc giả nhỏ.
Bộ sách mang tên Công dân nhí bảo vệ tự nhiên gồm 5 cuốn.
Mỗi cuốn đề cập tới một vấn đề môi trường nhức nhối như rác thải, nước, đa dạng sinh học, năng lượng, không khí.
Bộ sách giúp các bạn nhỏ hiểu về tài nguyên và rác thải, cùng với đó là những cách khắc phục sử dụng mà không làm ảnh hưởng đến nguồn tài nguyên, cũng như những cách xử lý về rác thải.
Bộ sách với phương châm tớ khám phá, tớ tìm hiểu, tớ hành động, mong muốn cung cấp kiến thức cho các công dân nhí và giúp các công dân nhí nhận thức đúng, hành động đúng, ngay lập tức để bảo vệ tự nhiên, bảo vệ môi trường.